Thưa quý vị và các bạn, chiều nay Trung tướng Tô Ân Sô, Chánh Văn phòng, người phát ngôn của Bộ Công an cho biết.
Lực lượng chức năng của Bộ Công an đã xác minh làm rõ, chuyển hồ sơ sang Sở Thông tin và Truyền thông thành phố Hà Nội.
Xử lý theo quy định của pháp luật đối với Tô Vĩ Hoàn, sinh năm 1984, trú tại phường Cầu Diễn, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Đã có hành vi đưa thông tin thất thiệt liên quan đến tập đoàn Vingroup, ảnh hưởng đến uy tín, quyền và lợi ích hợp pháp của doanh nghiệp.
Tác động xấu đến thị trường chứng khoán, đồng thời đang xác minh làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Đối với 9 cá nhân tại 7 tỉnh thành khác đưa thông tin thất thiệt về ông Phạm Nhật Vượng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Vingroup.
Bị áp dụng biện pháp ngăn chặn.
Cấm xuất nhập cảnh.